Đầu khi đi ra ngoài và người già yếu thường gặp nhiều khó khăn mỗi khi đến các cơ quan chức năng để làm thẻ căn cước công dân.
Bộ phận chức năng thuộc Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Phòng An ninh Đối nội.
Cùng Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ người dân hoàn tất nhanh chóng các bước thủ tục theo quy định.
Khu vực phường 1 quận 8 hiện có hơn 2.000 tín đồ Hồi giáo sinh sống, làm việc.
Ngoài cấp thẻ căn cước công dân, dịp này người dân còn được hướng dẫn hỗ trợ giải quyết nhanh các thủ tục hành chính khác.
Theo thông tin Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng cho biết, sản lượng thủy hải sản trên địa bàn tính đến hết tháng 6 năm nay.
Ước tính đạt hơn 21.400 tấn, có nghĩa là tăng hơn 3% so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, sản lượng khai thác thủy hải sản ước đạt hơn 21 tấn, tăng hơn 3%.
Hoạt động nuôi trồng thủy sản trên địa bàn cũng khá thuận lợi.
Phương thức nuôi trồng chủ yếu là nuôi thâm canh với bán thâm canh.
Sản lượng ước đạt gần 700 tấn, tăng gần 4% so với 6 tháng đầu năm 2018.
Cũng trong 6 tháng qua, các cơ quan chuyên ngành đã kịp thời hỗ trợ bà con.
Và tăng cường hướng dẫn các biện pháp kỹ thuật về nuôi trồng thủy sản.
Giúp các hộ phòng chống dịch bệnh cho hải sản tại các ao hồ lồng bè.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua ngày 7 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã xảy ra một vụ va chạm.
Một xe ô tô do phụ nữ cầm lái khi lưu thông trên đường thì đã bất ngờ tăng tốc.
Và khiến cho rất là nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 h.
Xe ô tô do một phụ nữ cầm lái lưu thông trên đường Nguyễn Tri Phương, quận 8.
Hướng về đường Nguyễn Trãi, quận 5, khi đến giao lộ Trần Phú, Nguyễn Tri Phương.
Chiếc xe bất ngờ tăng tốc, tông liên tiếp 6 xe máy phía trước.
Ô tô dừng lại khi tông vào cửa hàng bán linh kiện gần đó.
Vụ tai nạn khiến hai người đi xe máy bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhiều người khác bị xây xát nhẹ đã rời khỏi hiện trường.
Đến hơn 21 giờ, hiện trường được lực lượng chức năng giải quyết xong.
Các phương tiện lưu thông ổn định trở lại, hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Từ nhiều năm nay tại các đô thị lớn ở nước ta như là thành phố Hồ Chí Minh.
Thì việc phân loại rác tại nguồn đã được thí điểm thực hiện.
Thế nhưng cho tới nay thì việc phân loại rác tại nguồn vẫn gặp rất nhiều lúng túng.
Từ phía người dân lẫn cả những cơ quan đơn vị xử lý rác.
Cuối năm 2018, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành quy định.
Về phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn, bắt buộc các hộ dân.
Chủ nguồn thải phải phân rác thành ba loại: hữu cơ, tái chế, rác thải còn lại.
Và chuyển giao đúng nhóm.
Trường hợp tái phạm nhiều lần sẽ bị xử phạt từ 15 đến 20 triệu đồng.
Thế nhưng đến nay, hầu hết người dân vẫn theo thói quen cũ. Có một số hộ dân thì người ta không quan tâm cái vấn đề là phân loại rác tại nguồn, nhưng mà sau.
Một thực tế nữa là dù người dân đã phân loại rác tại nguồn.
Nhưng người thu gom rác vẫn cho chung vào một xe ra đến điểm trung chuyển.
Tập kết rác, các loại rác lại bị trộn chung với nhau.
Những khó khăn từ phương tiện thu gom rác chưa được chuẩn hóa và đồng bộ hóa.
Bãi rác không có hệ thống xử lý từng nguồn rác riêng lẻ.
Khiến việc phân loại rác bị tắc ở những khâu cuối cùng.
Thiệt ra khi mà mình phân loại ra, mình ghi để những cái bịch ni lông hay là những cái chai lọ.
Mà bề nhựa đó thì mình để một bên, còn những cái rác thường mình để một bên.
Thì tới hồi mình gom ra trước đi, cái xe rác nó gom chung vô hết trơn.
Đưa lên xe rác, người ta lại ghép lại chung thì coi như là một cái hành động không có hiệu quả.
Xử lý rác thải là một trong những vấn đề cấp bách của thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày thành phố thải ra khoảng 8.300 tấn rác thải rắn sinh hoạt.
Trong đó 76% được xử lý bằng biện pháp trôn lấp, 14,7% tái chế nhựa, còn lại là đốt không phát điện.
Việc phân loại rác tại nguồn được Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thực hiện từ nhiều năm qua.
Và ghi nhận kết quả bước đầu, nhất là trong việc thay đổi nhận thức, hành vi của người dân.
Trong việc xử lý rác sinh hoạt.
Thế nhưng sự thay đổi mới chỉ ở một bộ phận nhỏ người dân.
Cùng với những bất cập trong khâu tiếp nhận, vận chuyển, xử lý rác.
Khiến chương trình phân loại rác tại nguồn chưa đạt được hiệu quả và đi vào đời sống.
Thưa quý vị, thiên tai nối tiếp thiên tai.
Chỉ trong vòng 2 tuần vừa qua, cả nước đã xảy ra hơn 100 vụ cháy rừng.
Riêng ở khu vực miền Trung và Nam Trung Bộ vào thời gian cao điểm có ngày xảy ra 17 vụ cháy rừng.
Và khiến cho 400 hectare rừng đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Tham gia chữa cháy rừng có nhiều lực lượng, trong đó quân đội đóng vai trò chủ chốt.
Tại quân khu 4, hơn 15.000 lượt cán bộ chiến sĩ và hơn 200 phương tiện đã được điều động để tham gia chữa cháy rừng.
Hôm nay khi rừng đã bình yên, những người lính trở về với nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Nhưng vẫn còn y nguyên những cảm xúc, những câu chuyện trong những ngày chiến đấu với giặc lửa. Lúc 3 giờ sáng ở điểm cháy ở xã Khánh Sơn, lúc ấy anh em chúng tôi ai cũng hết nước, khăn thì khô, ai cũng rất mệt mỏi, nhưng lúc ấy là có một nhóm thanh niên tình nguyện mang nước lên cho chúng tôi. Anh em chúng tôi chế mỗi người một ngụm. Lúc ấy nhưng chúng tôi thêm được sức mạnh để tiếp tục vào dập cháy. Đến sáng thì chúng tôi đã dập xong được ngọn lửa.
Những bữa ăn vội trên rừng của bộ đội để tiếp thêm sức chiến đấu với giặc lửa.
Nhiều ngày liên tục trong rừng cháy, nhiều chiến sĩ đã không kịp ăn, không ngủ, không kịp tắm.
để tiếp thêm sức chiến đấu với rạc lửa
những bữa ăn vội trên rừng của bộ đội để tiếp thêm sức chiến đấu với rạc lửa
Đến gần lửa thì nó cũng nóng, nóng hầu như là không chịu được. Thế tôi còn nhớ là tôi còn day chân, tôi còn dầm lên các cái than nó còn đỏ là nóng.
lửa dữ dội và tàn khốc nhưng không thể chiến thắng được ý chí của con người
Công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án. Đến ngày 7 tháng 7 năm 2019, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Thanh Liêm, sinh năm 1968, là phó giám đốc doanh nghiệp tư nhân Tuyết Liêm, Nguyễn Thanh Thủy, sinh năm 1988, là kế toán, về tội mua bán trái phép hóa đơn theo quy định tại Điều 203 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, qua 10 lần tổ chức, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của thành phố biển miền Trung, ngày càng được nâng tầm về quy mô và cả chất lượng nghệ thuật.